Trước cảnh báo vụ đông xuân 2019-2020, các tỉnh thành phố phía Bắc sẽ gặp khó khăn về nguồn nước phục vụ sản xuất nông nghiệp.
Sáng nay, đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Đã đi kiểm tra về công tác chuẩn bị lấy nước phục vụ gieo cấy lúa đông xuân 2019-2020 trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Kết quả kiểm tra cho thấy các đơn vị trên địa bàn thành phố Hà Nội đã tiến hành kiểm tra thiết bị.
Nạo vét kênh mương, lắp đặt thêm các trạm bơm giã chiến để có thể tận dụng tối đa nguồn nước tích trữ.
Vào các vùng trũng, ao hồ khi vào thời vụ đưa nước lên ruộng, bảo đảm các diện tích lấy được nước.
Trong khung thời vụ tốt nhất cũng như tiết kiệm nguồn nước để bảo đảm cho an ninh năng lượng.
Lịch lấy nước thì phải tập trung đảm bảo là tích nước vào trong ruộng, tích nước vào kênh mương và hồ ao.
Để mà sẵn sàng cho cái mùa vụ.
Cái thứ hai đấy là các địa phương.
Cũng phải đảm bảo là cái gieo trồng cũng phải tập trung.
Dự báo tổng lượng nước thiếu trên toàn hệ thống cho vùng đồng bằng sông Hồng là trên 7 tỷ mét khối.
Theo mực nước dâng bình thường.
Vì vậy nguy cơ hạn hán vụ đông xuân 2019-2020 rất cao.